Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Bộ
số lượng ca mắc mới tính từ ngày hai mươi bảy tháng bốn đến nay là mười bốn trăm chín mươi năm ca
Ở trong nước và 1.717 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 10.495 ca, trong đó có 2.772 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Chuyển sang thông tin khác, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau.
Phối hợp cùng với lực lượng chức năng đã tiến hành dừng phương tiện ô tô tải mang biển kiểm soát.
C một nghìn tám trăm bốn mươi năm, qua đó đã bắt quả tang đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt khai tên là Phan Phương Anh, sinh năm 2001.
Thường trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Qua kiểm tra trên người và túi sách của Phương Anh, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện hai bánh heroin.
Và 118 viên nén ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng khoảng 800 gram.
Khai thác nhanh, Phan Phương Anh khai nhận số ma túy được y vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về đến Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra và bắt quả tang.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang.
Nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang 14 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống của ông Trần Văn Thanh, chú tại thị trấn Cái Nhung, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra nhanh tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ ba con gà, bốn cặp cửa sắt, 9 xe mô tô.
Bốn điện thoại di động và số tiền gần 53 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ tăng vật và phương tiện để tiếp tục điều tra.
Làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý đối tượng Cơ Sơ Y Pháo sinh năm 1988.
Ở buôn Hiao 2, xã Ea Hiao, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, chuyên đột nhập vào nhà dân.
Dùng dao khống chế các cháu nhỏ để cướp tài sản, hiếp dâm và dâm ô.
Bước đầu cơ sơ Y.

Bắt đầu năm 19 tuổi, Y Pháo thường xuyên xem phim đồi trụy.
Sau đó hay nghĩ về ý định giao cầu với trẻ em từ 13 tuổi đổ lại.
Đối tượng thường chạy xe máy đi dò la ở các nhà dân nơi dãy vắng.
Thấy nhà nào có các bé gái ở nhà một mình thì vào giả vờ vào xin uống nước.
Và khi vào được trong nhà thì hắn dùng dao khống chế cướp tài sản và giở trò hiếp dâm dâm ô các bé gái.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Y Pháo đã gây ra hai vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Và có hành vi hiếp dâm dâm ô đối với hai bé gái.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin đến kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Đức sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Văn, xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Đỗ Văn Hải, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Văn, xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Công Bằng, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại